Trong buổi sáng ngày 8 tháng 7, các lực lượng chức năng của thành phố Đà Nẵng đã tập trung vận động.
Thuyết phục người dân ngừng việc tập trung, ngăn chặn xe tại lối xe ra vào bãi rác Khánh Sơn.
Theo ghi nhận, đến khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, việc vận chuyển rác thải vào bãi rác này đã trở lại bình thường.
Tại các điểm tập kết rác tạm, các công nhân vệ sinh môi trường đã tập trung giải phóng số rác ùn ứ trong ngày hôm qua.
Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã có chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Khẩn trương giải quyết rứt điểm, chấm dứt hành vi ngăn chặn phương tiện vận chuyển rác vào khu vực bãi rác Khánh Sơn.
Đồng thời ghi nhận những kiến nghị, yêu cầu của người dân xung quanh vấn đề này.
Bên cạnh đó, yêu cầu công ty môi trường đô thị thành phố huy động tối đa lực lượng, phương tiện giải phóng hơn 1.200 tấn rác.
Đang tồn lưu tại các khu dân cư để đưa hoạt động thu gom rác thải trở lại hoạt động bình thường.